Thế thì một mặt là cái đóng góp của chú nó thể hiện ở hai điểm. Một là chú là một lãnh đạo có tầm nhìn, và thứ hai là với vai trò lãnh đạo thì chú là một người lãnh đạo vô cùng tâm huyết. Bởi vì.
mặc dù công việc của bố tôi rất là bận rộn

tuy nhiên những lúc mà chúng tôi có vấn đề gì mà cần đến bố thì bố luôn có mặt và giải quyết
Công việc của bố tôi rất là bận rộn, tuy nhiên những lúc mà chúng tôi có vấn đề gì mà cần đến bố thì bố luôn có mặt và giải quyết.
Cuộc sống vốn chỉ đơn giản như thế thôi.
Cũng đủ để con người ta.
Làm nên những điều lớn lao nhất.
Đã lâu lắm rồi.
Kể từ khi người lính trở về.
Người ta chẳng còn mấy khi.
Nhắc đến hình ảnh.
Một người từng chiến đấu hết mình.
Trên mặt trận thông tin liên lạc.
Để đem lại sự bình yên cho Tổ quốc.
Mà thay vào đó.
Người ta sẽ nhớ về một nhà khoa học.
Với những sáng tạo tuyệt vời.
Một con người đã làm thay đổi đất nước.
Bằng con đường khoa học ứng dụng.
Chiến tranh đã qua đi.
Mùa đông đã qua đi.
Không còn chia ly.
Không còn xa cách.
Chiến tranh đã qua đi.
Mùa đông đã qua đi.
Trong vòng tay của mẹ.
Có người lính trẻ.
Trở về đón mùa xuân.